Theo các chuyên gia y tế, nếu như một người thấy mình có những nguy cơ bị lây nhiễm HIV thì nên làm xét nghiệm sớm để khẳng định chắc chắn tình trạng nhiễm HIV của mình.
Bởi việc xét nghiệm sớm không chỉ tạo hiệu quả trong công tác điều trị mà còn phòng ngừa lây nhiễm HIV cho người thân và cộng đồng.
Hiện nay trên địa bàn toàn tỉnh Hải Dương có 5 đơn vị đang triển khai điều trị bằng thuốc kháng HIV tại các trung tâm y tế Chí Linh, Kinh Môn, Kim Thành, Cẩm Giàng và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Hải Dương.
Để công tác phòng chống HIV/AIDS thực sự hiệu quả, ngoài sự quan tâm vào cuộc của các cấp ủy Đảng, chính quyền, rất cần sự ủng hộ tham gia tích cực của cả cộng đồng.
Hiện toàn tỉnh Hải Dương có hơn 1.600 bệnh nhân đang điều trị bằng thuốc kháng HIV.